Liên quan đến sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình tiếp tục ngày xét xử thứ tư.
Phiên tòa phúc thẩm và kết thúc phần tranh luận giữa vị đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân và các luật sư bảo vệ bị cáo tại phiên tòa.
Trước khi bước vào phần nghị án, hội đồng xét xử đã cho các bị cáo được nói lời sau cùng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng Công Lương xin được giảm án, không cách ly ra khỏi xã hội để lấy công việc chuyên môn chuộc lại lỗi lầm.
Bị cáo Trương Quý Dương, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình mong muốn cơ quan chức năng tiếp tục có những hội thảo khoa học để làm rõ nguyên nhân cái chết.
Cách xử lý đối với các sự cố chạy thận tương tự như sự cố đã xảy ra ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Bị cáo Đỗ Anh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Thiên Sơn vẫn băn khoăn về nguyên nhân cái chết của 9 bệnh.
Nhân, kết luận của cơ quan giám định, Viện Kiểm sát hình sự thì nguyên nhân cái chết là do ngộ độc florua.
Tuy nhiên, trong bản án, nguyên nhân cái chết là do tồn dư chất HF, một hợp chất bị cáo Bùi Mạnh Quốc dùng để sục rửa hệ thống lọc nước RO.
Theo nội dung kháng cáo, Hoàng Công Lương xin cấp phúc thẩm tuyên giảm nhẹ hình phạt và mong được hưởng án treo.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình đề nghị hội đồng xét xử bác kháng án về phần án treo và tuyên bị cáo Hoàng Công Lương mức án từ 36 đến 39 tháng tù giam.